Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, nơi điều trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19.
Đã tổ chức cho bệnh nhân số 49, 71 tuổi, quốc tịch Anh, xuất viện sau một thời gian điều trị.
Đây là ca bệnh được phát hiện cách ly từ ngày 8 tháng 3, từng đến Việt Nam trên chuyến bay VN 054 ngày 2 tháng 3.
Vợ của bệnh nhân số 49 là ca bệnh số 30, đang tiếp tục điều trị covid mười chín tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2.
Bệnh nhân thứ 49 đã có kết quả âm tính cả hai lần xét nghiệm, hiện sức khỏe đã ổn định.
Sau khi ra viện, bệnh nhân số 49 sẽ được tiếp tục cách ly, theo dõi y tế theo phác đồ điều trị.
Cũng thêm một thông tin tích cực nữa.
Sáng nay, các trạm di động xét nghiệm nhanh COVID-19 ngoài cộng đồng chính thức hoạt động.
Tại trường Trung học cơ sở Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đây là trạm xét nghiệm nhanh đầu tiên được triển khai trên địa bàn thành phố.
Với năng lực xử lý lấy được 3 mẫu một phút một trạm và cho kết quả sớm trong vòng 10 phút thông qua việc lấy mẫu máu.
Những điểm xét nghiệm nhanh này sẽ nâng cao khả năng phát hiện sớm cho người bệnh.
Giúp cho cơ quan chuyên môn nhanh chóng kiểm soát và khoanh vùng dịch.
Dự kiến trong hôm nay, trạm sẽ tiến hành test được khoảng 500 trường hợp.
Trong các bản tin thời sự tiếp theo thì chúng tôi sẽ đề cập cụ thể hơn về các trạm xét nghiệm này.